Ngày 9 tháng 2 tại nhà hát Pavillon Banta, một công trình kiến trúc thuộc di sản văn hóa của Pháp đã diễn ra lễ hội Tết Kỷ Hợi 2019 tưng bừng nhộn nhịp do Hội người Việt Nam tại Pháp và Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp tổ chức với sự tham gia hỗ trợ tích cực của 10 hội đoàn tập thể trong ban tổ chức sự kiện.
Tham dự lễ hội có Đại sứ Nguyễn Thiệp, các đại sứ Campuchia, Lào, Myanmar và đại diện chính quyền địa phương cùng đông đảo bà con Việt kiều ở Pháp và châu Âu.
Lễ hội Tết Việt sôi động diễn ra từ 15 giờ và kéo dài đến 1 giờ sáng hôm sau với 6 không gian lễ hội, 3 chương trình văn nghệ, làng Tết thiếu nhi.
Để tổ chức được một chương trình hoành tráng như thế này, khoảng 700 tình nguyện viên ở đủ các thế hệ, thành phần, màu da đã đến cùng nhau tạo ra một lễ hội tuyệt vời.
Những thế hệ trước đây đã đến Pháp và đặt nền móng cho thế hệ tiếp theo tiếp nối những cái truyền thống đó để mà vừa tiếp thu văn hóa, bảo tồn văn hóa Việt Nam và tiếp nhận văn hóa Pháp.
Giới thiệu với bạn bè Pháp những nét văn hóa cổ truyền và tinh túy, tinh hoa của dân tộc Việt Nam.
Thì Thanh Tâm rất là hạnh phúc khi được tham gia chương trình. Hầu hết là năm nào cũng được tham gia từ.
Năm nay. Và nhân dịp đầu xuân, Thanh Tâm xin gửi lời chúc sức khỏe, niềm vui, hạnh phúc, an khang thịnh vượng và vạn sự như ý đến tất cả các quý vị.
Thì là lần này thì là em đang sống định cư ở London, bên Anh. Thì em cũng cố gắng thu xếp để mà được về ăn Tết Banta.
Tại vì em cũng đã có dịp ăn Tết Banta từ hồi năm ngoái và cái năm trước nữa, là muốn về đây để mà cảm nhận lại cái không gian Tết, không khí Tết của người Việt Nam mình.
Nhất là cho dù ở nước ngoài đi chăng nữa thì mình còn Việt Nam mình vẫn luôn cố gắng.
Là một cái không khí Tết là hoàn hảo.
Năm mới thì là em chúc cho tất cả mọi người ở Việt Nam đều có một cái năm mới thật là an lành, hạnh phúc và thật là dồi dào sức khỏe.
Sự kiện lễ hội Tết tại Pavilion Panta hòa trong không khí xuân và cùng nhiều hoạt động mừng Tết khác trong cộng đồng.
Đã thể hiện tinh thần và tâm hồn gắn bó với đất nước, với văn hóa Việt Nam, kết nối với cộng đồng.
Tạo ra lễ hội do cộng đồng tổ chức, mang tinh thần riêng của những người Việt tại Pháp tổ chức Tết cổ truyền của dân tộc.